Cả. Trận chung kết Euro với chủ nhà Pháp 2 năm trước đã cho thấy rõ nhất quan điểm này. Cặp đấu giữa Uruguay và Bồ Đào Nha được xem là cân tài cân sức nhất ở vòng 1/8.
Uruguay có nhiều ngôi sao sáng giá hơn trong đội hình.
Song Bồ Đào Nha vẫn luôn được xem là rất khó đánh bại dưới thời của huấn luyện viên Santos.
Trận đấu này sẽ được diễn ra vào lúc 1 giờ rạng sáng mai theo giờ Việt Nam.
Tối mai, đội tuyển Tây Ban Nha sẽ bước vào trận đấu loại trực tiếp gặp đội tuyển Nga.
Mặc dù bước vào giải năm nay với tâm thế của ứng cử viên cho ngôi vô địch.
Nhưng đến lúc này, màn trình diễn của thầy trò Hierro vẫn chưa thực sự thuyết phục.
Và người hâm mộ đang chờ đợi ở họ nhiều hơn tại cuộc đối đầu với chủ nhà Nga.
Tây Ban Nha bước vào vòng 1/8 với tư cách là đội đứng đầu bảng B.
Bằng điểm với Bồ Đào Nha nhưng hơn về hiệu số bàn thắng.
Dù đứng đầu bảng nhưng Tây Ban Nha lại không thể hiện được sức mạnh và bản lĩnh của đội đầu bảng.
Khi để hòa đội cuối bảng Maroc ở vòng đấu cuối.
Tuy sở hữu những tên tuổi đắt giá ở đều các tuyến, nhưng Tây Ban Nha chưa thể hiện được giá trị thực sự.
Và trước trận đấu với đội tuyển Nga.
Điều mà người hâm mộ đang quan tâm đó là vị trí thủ thành.
Nơi David De Gea đang không chứng tỏ được đẳng cấp của mình khi mắc nhiều sai lầm kể từ đầu giải.
David De Gea vẫn sẽ bắt chính.
Tôi tôn trọng ý kiến của tất cả mọi người.
Nhưng chúng tôi là những người đưa ra quyết định.
Và tôi có rất nhiều ý tưởng rõ ràng về trận đấu với đội tuyển Nga.
Ngoài phát biểu kể trên, huấn luyện viên Hierro cũng cho biết.
Ông biết được phong cách chơi bóng của Nga cũng như sự lợi hại của đội bóng này.
Và họ lại được chơi trên sân nhà.
Nhưng Tây Ban Nha cảm thấy thoải mái cũng như có sự chuẩn bị.
Nên sẵn sàng hướng đến cuộc đọ sức phía trước.
Ở kỳ World Cup năm nay, FIFA đã lần đầu áp dụng công nghệ video hỗ trợ trọng tài.
Gọi tắt là VAR.
Sau một thời gian chính thức triển khai, các trọng tài đều đánh giá cao công nghệ này.
Dù vẫn nhận được những ý kiến trái chiều.
Nhưng cho đến thời điểm này, tất cả đều phải ghi nhận những đóng góp của công nghệ VAR.
Cho những trận đấu hấp dẫn và kịch tính năm nay.
Đối với các trọng tài, những người trực tiếp sử dụng công nghệ này.
Họ đều đánh giá cao sự trợ giúp của công nghệ hỗ trợ video.
Công nghệ VAR chưa phải là hoàn hảo, vẫn còn những sai sót nhất định.
Song chúng ta có thể thấy nó đã tiệm cận sự hoàn hảo, độ chính xác lên tới 99.
Để dẫn chứng cho quan điểm của mình, cựu trọng tài danh tiếng Collina.
Đã lấy trận đấu giữa Đức và Hàn Quốc làm ví dụ.
Nhận định bắt lỗi việt vị của các trọng tài là chưa chuẩn xác.
Nhưng sau khi tham khảo VAR, vị vua áo đen đã đưa ra quyết định công nhận bàn thắng hợp lệ.
Của cầu thủ Kim Jong Won bên phía Hàn Quốc.
Điều đó giúp các trọng tài tự tin hơn.
Để đưa ra các quyết định đúng đắn và công bằng.
Ở mùa hè năm nay, Atletico Madrid sẽ phải chia tay với khá nhiều công thần.
Sau Torres, đội trưởng Gavi là người tiếp theo đã chính thức nói lời tạm biệt.
Với đội chủ sân Wanda Metropolitano để tìm cho mình những thử thách mới.
Theo thông tin từ báo chí Tây Ban Nha.
Gabi đã chia tay với đội bóng mà anh đã phục vụ trong 7 năm qua là Atletico Madrid.
Cầu thủ 35 tuổi gắn bó với đội bóng thành Madrid từ khi còn là một cầu thủ trẻ.
Anh thi đấu cho đội B của Atletico từ năm 2002 đến.
2004 trước khi được đôn lên đội 1.
Dù vậy, thời gian đầu, Gavi chưa tạo được những dấu ấn đậm nét về chuyên môn.
Do đó, vào mùa hè năm 2017, anh chuyển đến Real Zaragoza để tìm kiếm những thử thách mới.
Sau 4 năm tích lũy kinh nghiệm, Gavi trở lại câu lạc bộ thành Madrid vào năm 2000.
Và anh đã thể hiện một phong độ tuyệt vời trong khoảng thời gian sau đó.
Mùa giải 2012-2013, anh được Diego Simeone tin tưởng trao cho chiếc băng đội trưởng.
Tiền vệ người Tây Ban Nha đã thi đấu ấn tượng, góp phần giúp Atletico Madrid.
Giành chức vô địch La Liga, Cúp Nhà Vua, Siêu cúp Tây Ban Nha, hai Europa League, Siêu cúp châu Âu vào năm 2000.
Và hai lần về nhì tại UEFA Champions League.
Chia tay đội bóng chủ sân Wanda Metropolitano, Gabi sẽ tiếp tục chuyến hành trình của mình.
Tại câu lạc bộ Ansat, nơi huyền thoại một thời của Barca là Xavi cũng đang làm việc.
Chỉ còn ít ngày nữa, Wimbledon năm nay sẽ khởi tranh.
Giải đấu năm nay quy tụ rất nhiều tên tuổi hàng đầu thế giới.
Chính vì vậy, các tay vợt đều đang rất tích cực tập luyện để có thể tiến sâu nhất.
Đã có buổi tập luyện chung trên sân mặt cỏ tại London của Anh.
Để chuẩn bị cho Wimbledon 2018 sẽ khởi tranh từ ngày 2 đến ngày 15 tháng 7.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, kết quả phân nhánh đã được công bố.
Với những cặp đấu hấp dẫn ngay từ vòng đầu tiên.
Theo cách sắp xếp hạt giống tại Wimbledon với thành tích vô địch năm 2017 và hiện đứng thứ hai thế giới.
Roger Federer được xếp làm hạt giống số 1 và nằm ở nhánh đấu được cho là dễ hơn so với kình địch Nadal.
Tay vợt Thụy Sĩ sẽ có trận đấu ra quân gặp tay vợt người Serbia Dusan Lajovic.
Khó khăn thực sự sẽ đợi Federer ở vòng 4 khi nhiều khả năng anh sẽ gặp Borna Coric.
Tay vợt Á quân Mỹ mở rộng 2017 Kevin Anderson sẽ đợi Ferrer tại tứ kết.
Trước khi anh đối đầu với Marin Cilic hoặc Grigor Dimitrov ở bán kết.
Đây đều là những tay vợt mà Roger Federer đã có thành tích áp đảo trên mặt sân cỏ.
Ở nhánh đấu phía dưới, hạt giống số 2 Rafael Nadal dự đoán sẽ gặp nhiều khó khăn hơn.
Đương kim vô địch Pháp mở rộng sẽ gặp Dudi Sela, hiện đang xếp hạng 129 ATP ở trận đấu mở màn.
Tại tứ kết, Nadal nhiều khả năng sẽ gặp tay vợt chủ nhà Andy Murray hoặc Juan Martín del Potro.
Và tiếp đó sẽ là Alexander Zverev, Novak Djokovic hoặc Nick Kyrgios tại bán kết.
Phần cuối là một diễn biến của môn thể thao tốc độ.
Ở chặng đua thử Austrian GP diễn ra hôm qua, Hamilton và đội đua Mercedes đã chứng tỏ sự vượt trội của mình.
Khi cùng nhau thống trị những thành tích tốt nhất.
Tiếp nối thành công ở France GP vừa qua, Lewis Hamilton tiếp tục duy trì được phong độ ấn tượng ở ngày đua thử trên nước Áo.
Nhà đương kim vô địch thế giới cùng người đồng đội Valtteri Bottas là hai cái tên có thành tích tốt nhất trong ngày đua thử.
Tại trường đua Red Bull Ring vào hôm qua. Đặc biệt, Hamilton luôn là người dẫn đầu trong cả hai phiên chạy thử.
Ở vị trí thứ ba là cái tên Sebastian Vettel khi anh về đích với 2 trên 10 giây kém hơn so với Hamilton.
Cặp đôi của Red Bull Daniel Ricciardo và Max Verstappen lần lượt về thứ tư và thứ năm.
Thành công này có được là nhờ việc Mercedes cuối cùng cũng chịu tung ra gói nâng cấp mới nhất của mình.
Hiệu quả của những nâng cấp này là hết sức rõ rệt khi những chiếc xe của đội đua nước Đức sở hữu tốc độ vượt trội.
Kể từ mùa giải 2014 khi Red Bull mua lại trường đua tại Áo và đưa nó trở lại với hệ thống F1.
Đội đua Mercedes đã luôn giành chiến thắng tại Red Bull Ring.
Năm ngoái, Hamilton và Bottas cũng là hai người dẫn đầu ở chặng đua này.
Và họ cũng đang là những tay đua còn thi đấu duy nhất từng lên ngôi tại đây.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin tối ngày hôm nay.